Từ ngày 12 tháng 8 đến ngày 1 tháng 10, nhà máy lọc dầu Dung Quất BSR sẽ tiến hành bảo dưỡng tổng thể.
Đây là kỳ bảo dưỡng thứ tư sau hơn 10 năm nhà máy lọc dầu chính thức hoạt động.
Bảo dưỡng tổng thể nhà máy lọc dầu Dung Quất chia làm 13 gói thầu với tổng khối lượng công việc khoảng hơn 5.000 đầu mục, hạng mục.
Hiện nay, công tác chuẩn bị của BSR và các nhà thầu đã sẵn sàng cho 51 ngày đêm thi công.
Để giảm thiểu các tác động của COVID-19, BSR khẩn trương đánh giá, triển khai các giải pháp.
Như giả soát kế hoạch huy động chuyên gia, nhân sự nước ngoài, đưa ra các giải pháp thay thế như sử dụng chuyên gia nhân sự trong nước tương đương.
Làm việc trực tuyến, cắt giảm một số vị trí, đồng thời xây dựng xong phương án phòng chống dịch, kiểm soát y tế cho số lượng nhân sự.